Liên quan đến các sai phạm trong đầu tư thi công các công trình thủy điện mà truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Sáng nay ngày 1 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lai Châu đã tổ chức họp báo quý 2 cung cấp thông tin.
Trong đó có thông tin về các sai phạm của các công trình thủy điện.
Tuy nhiên, trả lời về việc xử lý các sai phạm trong đầu tư thi công các công trình thủy điện.
Vẫn chưa thỏa mãn các cơ quan báo chí.
Cụ thể về các sai phạm của công trình thủy điện Mường Kim 2.
Như công trình thi công tự ý mở đường hầm ngang vào núi bên phải tuyến quốc lộ 32.
Tại km 332+200 và khoan một đường hầm qua đường tại vị trí km ba trăm.
cộng 180 ở bên trái tuyến quốc lộ 32 trong phạm vi bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Sử dụng trái phép đất của đường bộ làm nơi tập kết vật tư máy móc.
Đại diện các sở vẫn còn né tránh chưa trả lời các biện pháp sẽ xử lý.

thưa quý vị doanh nghiệp đang đề nghị xin cấp phép để hoàn thiện thủ dụng pháp lý

thì về phía doanh nghiệp cũng đang bao nhiêu cơ hiệp để đơn vị thủy nông giải quyết nguồn thoại tạm bảo hiệu cầu
xin mời bà con tất cả các nội dung về vấn đề thủ dụng pháp lý
xin mời bà con tất cả các nội dung về pháp lý